Ca bệnh như sau: Hà Nội 986, Phú Thọ 836, Quảng Ninh 550, Bắc Giang 550, Nghệ An 551, Yên Bái 487, Hải Dương 484, Vĩnh Phúc 414, Gia Lai 393, Tuyên Quang 398, Đắk Lắk 375, Lào Cai 373, Thái Nguyên 339, Bắc Cạn 331, Thái Bình 279, Đắk Nông 277, Quảng Bình 274, Bắc Ninh 243, Hưng Yên 240, Nam Định 229, Cao Bằng 210.
Ninh Bình 207, Đà Nẵng hai trăm linh.
Lạng Sơn 194, Lâm Đồng 194, Bà Rịa Vũng Tàu 193, Hà Giang 181, Quảng Trị 160, Lai Châu 156, Hà Nam 155, Hà Tĩnh 154, Hòa Bình 150, Tây Ninh 100, Quảng Nam 99, Điện Biên 97, Bình Phước 96, Thành phố Hồ Chí Minh 94, Bình Định 93, Vĩnh Long 89, Bình Dương 97, Bến Tre 77, Quảng Ngãi 68, Cà Mau 65, Thanh Hóa 64, Phú Yên 61.
Long An 36, Đồng Tháp 33, Khánh Hòa 32, Bình Thuận 29, Thừa Thiên Huế 27, Bạc Liêu 22, An Giang 14, Trà Vinh 10, Kiên Giang 6, Đồng Nai 5, Kon Tum 5, Hậu Giang 5, Cần Thơ 4, Tiền Giang 3.
Ngày 21 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Đắk Nông đăng ký bổ sung 18.545 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm.
Một nghiên cứu mới đây tại Italy cho thấy phụ nữ mắc hội chứng COVID-19 kéo dài, long COVID, có nhiều triệu chứng hơn nam giới.
Chi tiết về nghiên cứu này ra sao? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trong nghiên cứu được công bố trên tạp chí Sức khỏe Phụ nữ, tiến sĩ y khoa Giovanna Pella tại Đại học Parma và Bệnh viện Đại học Parma.
Cùng các đồng tác giả nghiên cứu đã tiến hành theo dõi và đánh giá những bệnh nhân sau mắc COVID-19 trong 5 tháng.
Kết quả cho thấy 91% những bệnh nhân này tiếp tục gặp các triệu chứng COVID-19.
Khó thở là triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19 kéo dài, tiếp sau là mệt mỏi.
Nữ giới có triệu chứng nhiều hơn nam giới với tỷ lệ 97% so với 84%.
Các tác giả kết luận cần có các nghiên cứu dài hạn để hiểu rõ hơn về những triệu chứng sinh lý liên quan tới giới tính.
Cũng như tác động của việc điều trị bằng thuốc liên quan đến COVID-19 kéo dài.
Những nghiên cứu này sẽ rất quan trọng để nắm được quỹ đạo tự nhiên của COVID-19 kéo dài.
Từ đó xây dựng và triển khai các chiến lược điều trị hiệu quả, đảm bảo sự công bằng.
Trong việc điều trị cho phụ nữ và nam giới.
Hội chứng COVID kéo dài được định nghĩa là các triệu chứng dai dẳng kéo dài hơn 12 tuần.
Sau các triệu chứng ban đầu của đợt nhiễm bệnh cấp tính.
Theo các chuyên gia y tế, có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu COVID-19.
Đặc biệt ở những bệnh nhân đã trải qua điều trị hồi sức tích cực.
Các kết quả nghiên cứu cho thấy có 33-76% người bệnh có thể gặp các triệu chứng hậu COVID kéo dài.
Ít nhất 6 tháng sau khi nhiễm bệnh.
Người bệnh phải tái nhập viện.
Người bệnh phải theo dõi tại cơ sở chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Trong vòng 2 tháng sau xuất viện.
Tình trạng này có thể khiến sức khỏe người bệnh bị suy giảm kéo dài.
Có tác động nghiêm trọng đến khả năng quay trở lại làm việc.
Hoặc tham gia cuộc sống xã hội.
Hậu Covid-19 ảnh hưởng đến sức khỏe và tâm thần thể chất.
Có thể gây ra những hậu quả kinh tế đáng kể cho bản thân, gia đình và xã hội.
Chuyển sang một vài tin tức COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 4, chính quyền thành phố Thượng Hải.
Thành phố lớn nhất ở Trung Quốc, thông báo tạm thời tiếp tục duy trì.
Các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt để phòng dịch COVID-19.
Kể cả ở những quận đã khống chế được chuỗi lây nhiễm.
Trong bối cảnh số ca mắc mới bên ngoài các khu cách ly ở thành phố này tăng trở lại.
Hồi đầu tuần này, giới chức Thượng Hải đánh giá xu hướng dịch bệnh gần nhất.
Cho thấy thành phố này đã khống chế được chuỗi lây nhiễm dịch.
Làm dấy lên hy vọng các biện pháp hạn chế sắp được nới lỏng.
Tuy nhiên, sáng 21 tháng 4, chính quyền quận Tĩnh An ở trung tâm thành phố.
Nơi có khoảng 1 triệu dân và có các trung tâm thương mại sầm uất nhất của thành phố.
Thông báo tạm thời chưa cho phép người dân ra khỏi nơi sinh sống do lo ngại tụ tập đông người.
Tương tự, quận đảo Sùng Minh cũng thông báo hầu hết các biện pháp hạn chế.
Sẽ được duy trì ngay cả khi quận này không ghi nhận các ca mắc mới nào.
Bên ngoài các khu vực cách ly.
Theo đó, các siêu thị trên đảo tiếp tục đóng cửa, các phương tiện chưa được phép lưu thông.
nếu không có giấy phép và một số thị trấn trên đảo.
Mỗi hộ chỉ được cử một người ra khỏi nhà mỗi ngày.
Thượng Hải ghi nhận 15.861 ca mắc mới không triệu chứng trong ngày 20 tháng 4.
Giảm so với mức 16.407 ca ghi nhận một ngày trước đó.
Các ca có triệu chứng là 2.634, tăng từ 2.494 ca ghi nhận ngày 19 tháng 4.
Trong khi đó, số ca tử vong ở Thượng Hải trong làn sóng lây nhiễm lần này.
Cũng tăng lên 25 ca, thêm 8 ca so với một ngày trước.
Từ đầu tháng 4, Thượng Hải bắt đầu áp dụng các biện pháp phong tỏa.
Để ngăn chặn đợt dịch bùng phát và cũng là đợt dịch nghiêm trọng.
Nhất trong 2 năm qua.
Ngày càng nhiều người lo ngại là việc kéo dài phong tỏa.
Tại thành phố cửa ngõ giao thương quan trọng hàng đầu thế giới.
Sẽ gây thêm áp lực cho chuỗi cung ứng toàn cầu.
Vốn chịu nhiều gián đoạn trong 2 năm dịch bệnh hoành hành.
Đến nay, nhiều doanh nghiệp đã được phép khôi phục hoạt động.
Nhưng với điều kiện phải tuân thủ các quy định quản lý chặt chẽ để phòng dịch.
Bên cạnh lệnh phong tỏa kéo dài và khó khăn trong việc mua thực phẩm thiết yếu hàng ngày.
Nhiều người dân Thượng Hải mới đây còn phàn nàn về việc bị đau bụng.
và tiêu chảy sau khi ăn thức ăn được phát hôm 20 tháng 4.
Chủ đề này đã lọt nhóm thịnh hành trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc.
Thu hút hơn 100 triệu lượt xem.
Giới chức địa phương cho biết sẽ điều tra về vấn đề này.
Ít nhất hai quận ở phía đông Thượng Hải đã cảnh báo người dân.
Về việc vịt om và thịt viên bị mốc, theo Bloomberg.
Trên WeChat, nhiều người đăng tải việc món vịt om đã hết hạn sử dụng.
Trong khi dầu ăn và thịt viên đến từ những đơn vị không rõ nguồn gốc.
Phố Đông, khu tài chính và công nghiệp ở phía đông Thượng Hải.
Mở cuộc điều tra về các gói thực phẩm do chính quyền phân phối.
Ở quận Mẫn Hàng, hai quan chức địa phương bị sa thải vào đầu tuần.
Vì sao thịt lợn kém chất lượng?
Một nhà bán lẻ chịu trách nhiệm cung cấp thực phẩm cho phía tây thành phố.
Đã gửi thư xin lỗi vào ngày 21 tháng 4 do chất lượng gạo mà họ phân phối cho chính phủ.
Tao Alian, quan chức quản lý thị trường ở Thượng Hải cho biết.
Cơ quan quản lý thị trường sẽ điều tra và trừng phạt những việc này nghiêm ngặt và nhanh chóng.
Giới chức thành phố ban hành hướng dẫn việc phân phối các thực phẩm sạch.
Yêu cầu các cơ quan sản xuất phải đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những lo ngại về nguồn cung thực phẩm diễn ra trong thời điểm Thượng Hải vẫn ghi nhận nhiều ca mắc mới.
Dù số ca mắc có chiều hướng giảm, 18.495 ca mắc ghi nhận ngày 21 tháng 4.
Thành phố đã có thêm 8 ca tử vong, nâng tổng số người tử vong trong làn sóng COVID-19 lần này tại Thượng Hải lên 25.
Hiện chưa có dấu hiệu cho thấy khi nào thành phố sẽ hoàn toàn dỡ bỏ phong tỏa, vốn đã kéo dài hơn 2 tuần.
Việc phong tỏa kéo dài khiến người dân sinh sống tại đây vô cùng mệt mỏi.
Bên cạnh những ý kiến từ người dân bản địa, nhiều người Việt ở Thượng Hải cũng chia sẻ rằng.
Họ đang trông chờ vào cột mốc mà chính quyền Bắc Kinh đặt ra.
Trong đó yêu cầu thành phố đạt trạng thái Zero COVID-19 vào ngày 20 tháng 4 để thoát khỏi tình trạng phong tỏa.
Chị Nguyễn Huyền Trang, phiên dịch viên ở quận Hồng Khẩu, phố Tây, Thượng Hải cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, các khu vực có ca mắc COVID-19 vẫn bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Trung cư nơi tôi sống bị phong tỏa và yêu cầu xét nghiệm hàng ngày từ ngày 1 tháng 4.
Chị nói, mỗi ngày mọi người đều xuống khu tập thể thao trong trung cư để quét mã vạch xét nghiệm tập trung.
Tuy nhiên, cũng có ngày các nhân viên sẽ phát kit xét nghiệm cho người dân tự thực hiện, sau đó đến thu kết quả.
Tuy nhiên, khác với thời điểm đầu đợt phong tỏa, cuộc sống của người dân ở Thượng Hải đã được chú ý hơn.
Chị Huyền Trang cho biết, có khá nhiều chuyến thị sát của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Trung Quốc đến Thượng Hải.
Đốc thúc mọi việc nên tình hình đã cải thiện rõ rệt.
Đúng là một số khu dân cư thời gian đầu không nhận được thực phẩm hỗ trợ.
Nhưng tình hình đã ổn hơn, người dân cũng có thể tự mua chung với nhau.
Theo quan sát của chị Trang, chính phủ Trung Quốc rất lo cho dân, thể hiện bằng việc sẵn sàng cung ứng thực phẩm cho nhiều khu vực.
Đây cũng là dịp chúng tôi cảm nhận được tình làng nghĩa xóm, mọi người giúp nhau từ lon sữa bột, bỉm tã đến gạo.
Theo chị Trang, mỗi trung cư đều có một người đại diện chuyên đặt hàng.
Nhờ đó, người dân ở khu chị hiện không thiếu gì.
Chị chia sẻ, khi bị phong tỏa, nếu tôi đặt đồ, bảo vệ trung cư sẽ nhận thay và khử trùng đầy đủ.
Sau đó tình nguyện viên sẽ mang đến tận tòa nhà, tôi chỉ việc chạy xuống lầu nhận.
Chị Trang cho biết thêm, kênh mua sắm trực tuyến cũng đã hoạt động trở lại, giúp người dân mua thực phẩm và thuốc men dễ dàng hơn.
Về cột mốc 20 tháng 4 mà chính quyền Trung Quốc đặt ra để yêu cầu Thượng Hải đạt trạng thái Zero COVID-19.
Chị Trang cho biết, tôi mong điều này có thể xảy ra nhưng cũng không nói trước được điều gì.
Theo chị Trang, từ ngày 11 tháng 4, một số trung cư đã được gỡ phong tỏa.
Có nơi người dân được ra ngoài nhưng không thể đi xa, có nơi chỉ được đi lại trong trung cư.
Thưa quý vị, Thượng Hải đã trải qua gần một tháng phong tỏa.
Nếu ngày 20 tháng 4, tình hình không thể thay đổi, người dân sẽ đối mặt với thời kỳ phong tỏa kéo dài mà không rõ ngày kết thúc.
Thượng Hải là trung tâm tài chính, phong tỏa thế này ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế.
Nhưng họ chấp nhận đánh đổi để thể hiện.
Họ coi trọng mạng sống và sự bình an của người dân.
Đất nước đông dân nhất thế giới vẫn đang hy vọng vào chính sách Zero Covid sẽ thành công trong tương lai.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.